Thưa quý vị, Hà Nội đang có chủ trương triển khai các biện pháp cải thiện ô nhiễm không khí.
Hiện đang ở mức báo động.
Từ ngày 15 tháng 10 sẽ áp dụng quy định tốc độ tối đa của ô tô, xe máy tham gia giao thông.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có văn bản chỉ đạo thanh tra trên diện rộng.
Thông tin thuê bao di động nhằm hạn chế sim giác trong cả nước.
Đáng chú ý, Bộ Xây dựng đã ra quyết định xử phạt hành vi gây tiếng ồn.
Ảnh hưởng đến môi trường sống tại các trung cư.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Liên Bộ Tài chính Công Thương đã điều chỉnh tăng giá xăng dầu từ 18 h ngày 1 tháng
Theo Liên Bộ, bình quân giá thành phẩm xăng dầu thế giới trong 15 ngày trước kỳ điều hành giá xăng dầu.
Ngày 1 tháng 10 năm 2019 có biến động tăng giảm đan xen, nhưng xu hướng chung tăng khá cao do những bất ổn về nguồn cung.
Hiện giá xăng E5 RON 92 tăng 666 đồng một lít, xăng RON 953 tăng 923 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 424 đồng một lít.
Liên bộ trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng E5 RON 92.
Theo số liệu từ Tổng cục Hải quan, nhập khẩu xăng dầu của Việt Nam trong 9 tháng đầu năm 2019 đã giảm mạnh.
Tới 27,1% về lượng và giảm 33,1% về kim ngạch so với cùng kỳ năm 2018.
Tổng cục Hải quan đã có công văn chỉ đạo tăng cường quản lý nhập khẩu xăng dầu.
Trong 9 tháng qua, nhập khẩu xăng dầu từ toàn bộ các thị trường đều sụt giảm mạnh cả lượng và kim ngạch.
So với cùng kỳ năm ngoái.
thị trường cung cấp xăng dầu nhiều nhất cho Việt Nam đã giảm 25,8% về lượng.
Chỉ nhập 1,8 triệu tấn, tương tự với các thị trường Singapore, Trung Quốc, Thái Lan và Nga.
Cơ quan chức năng Hà Nội xác định việc người dân đốt 528 tấn than mỗi ngày là một trong những nguyên nhân.
Khiến không khí trên địa bàn ô nhiễm như những ngày qua.
Đây là thông tin do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội kết luận về tình hình ô nhiễm không khí tại Hà Nội.
Đến năm 2020, Hà Nội sẽ phấn đấu lắp đặt 20 trạm quan trắc cố định.
Cùng với 12 trạm cảm biến, nâng tổng số trạm quan trắc trên địa bàn thành phố lên con số 32 trạm.
Nhóm nhạy cảm gồm trẻ em, người già, người mắc bệnh về hô hấp, cần hạn chế ra ngoài trong thời điểm hiện tại.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa có văn bản chỉ đạo thanh tra diện rộng thông tin thuê bao di động trên phạm vi toàn quốc.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, hiện nay tình trạng sim giác vẫn được bày bán công khai.
Người dân không cần giấy tờ tùy thân vẫn có thể mua để sử dụng một cách dễ dàng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn, an ninh.
Nghị định số 49/2017 NDCP không giới hạn số lượng SIM mà người dân, tổ chức, doanh nghiệp được sử dụng.
Lợi dụng quy định này, nhiều tổ chức doanh nghiệp đã đăng ký thông tin cho hàng chục nghìn thuê bao hiện không thể quản lý.
Các sở thông tin và truyền thông sẽ thanh tra các doanh nghiệp kinh doanh trái pháp luật trên toàn quốc.
Hội đồng xuất khẩu sữa Hoa Kỳ và Hiệp hội Thương mại Mỹ tại Việt Nam, AmCham Việt Nam.
Vừa kiến nghị xem xét giảm thuế suất thuế nhập khẩu của một số mặt hàng sữa từ 3 đến.
Hiện sữa công thức cho trẻ em có mức thuế suất MFN là 10%, đề xuất giảm xuống 7%.
Các loại sữa khác có thuế suất MFN là 10% được đề xuất giảm xuống 7%.
Sau khi cân nhắc, Bộ Tài chính đề nghị giữ nguyên mức thuế nhập khẩu MFN các mặt hàng sữa.
nhằm hỗ trợ ngành sữa trong các loại sữa
Sữa trong nước ổn định phát triển.
Thông tư 31/2019 tt bgtvt của Bộ Giao thông Vận tải về tốc độ tối đa của ô tô xe máy khi tham gia giao thông.
có hiệu lực từ ngày mười năm tháng mười năm hai nghìn mười chín
Với xe gắn máy dưới 50 phân khối, tốc độ tối đa là 40 km một giờ, bất kể trên đoạn đường nào và trong khu vực nào.
Tốc độ tối đa của ô tô trong khu vực đông dân cư với đường đôi, đường một chiều có từ hai làn xe trở lên là 60 km một giờ.
Với đường có một làn xe là 50 km một giờ.
Tốc độ tối đa ngoài khu vực đông dân cư của ô tô con là 90 km một giờ, trong đường một chiều có một làn xe là 80 km một giờ.
Thông tư 02/2016 tt-bxg về quy chế quản lý sử dụng nhà trung cư do Bộ trưởng Bộ Xây dựng ban hành mới đây.
Đã đề cập đến nhiều nội dung liên quan đến văn hóa sống trong các trung cư hiện nay.
Đáng chú ý, việc gây tiếng ồn, làm ô nhiễm âm thanh, ảnh hưởng đến người khác cũng là một trong những nội dung bị cấm.
Theo đó, nghiêm cấm trong việc sử dụng nhà.
Trung cư có hành vi gây mất an ninh trật tự, nói tục chửi bậy, sử dụng truyền thanh truyền hình.
Hoặc các thiết bị phát ra âm thanh gây ồn ào làm ảnh hưởng đến sinh hoạt của người sử dụng nhà trung cư.
Trường hợp vi phạm quy định trên, người dân bị ảnh hưởng có thể báo ban quản lý trung cư.
Tùy vào mức độ vi phạm sẽ bị xử phạt theo quy chế quản lý, sử dụng nhà trung cư hoặc bị cơ quan nhà nước có thẩm quyền xử phạt.
Thưa quý vị, những thông tin kinh tế mới nhất được chúng tôi cập nhật sẽ chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình trên sóng truyền hình nhân dân, qua YouTube Truyền hình Nhân dân và trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.